Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa tiếp tục xét xử sơ thẩm vụ kiện tranh chấp bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng.
Giữa nguyên đơn là công ty cổ phần Ánh Dương Việt Nam Vinasun và bị đơn là công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Sau gần một tháng tạm dừng để hai bên tự hòa giải nhưng không thành.
Tại phiên tòa, đại diện của cả Vinasun và Grab cho biết trong thời gian phiên tòa tạm dừng.
Cả hai bên đã tiến hành gặp nhau, tuy nhiên không đạt được tiếng nói chung nên cuộc hòa giải không thành.
Do việc hòa giải đã bất thành nên cả hai đều không muốn trình bày những nội dung hòa giải.
Trong khi đó, hội đồng xét xử lại cho rằng nội dung hòa giải cần được nêu và làm rõ để tòa xem xét.
Sau đó phiên tòa đã tiếp tục với phần xét hỏi đại diện cả hai bên Vinasun và Grab.
Trước đó, trong quá trình xét xử cũng như theo đơn khởi kiện ban đầu, đại diện Vinasun giữ nguyên quan điểm yêu cầu Grab.
Bồi thường thiệt hại hơn 41 tỷ đồng căn cứ theo kết quả giám định và văn bản giải thích của công ty Cửu Long.
Ngược lại, đại diện ủy quyền của Grab cho rằng kết luận giám định của công ty Cửu Long đã không chứng minh được.
Mối quan hệ nhân quả giữa hành vi của Grab đối với thiệt hại của Vinasun nên yêu cầu đình chỉ vụ án.